Tại hiện trường, điều tiết giao thông và điều tra nguyên nhân tai nạn. Theo thống kê của cơ quan chức năng, trong 11 tháng, camera giao thông đã ghi hình xử phạt 6.858 trường hợp vi phạm, nộp ngân sách hơn 7 tỷ đồng.
Tất cả các xe vi phạm nhiều lần trên cùng tuyến đường Giải Phóng đoạn trước cửa bệnh viện Bạch Mai đều là xe kinh doanh vận tải taxi.
Trong số các chủ xe bị phạt nguội ở cổng bệnh viện Bạch Mai, hơn 1.150 người là tài xế taxi.
Đang nói có một trường hợp lái xe bị camera giám sát giao thông phát hiện 55 lần vi phạm.
Cơ quan công an đã gửi 16 thông báo vi phạm đến chủ phương tiện và đến ngày 2 tháng 12 vẫn còn 7 lần vi phạm chưa được xử lý.
Hiện dữ liệu đăng ký xe toàn quốc không có số điện thoại của chủ xe.
Do vậy, cách nhanh nhất là người dân chủ động tra cứu trên trang web của Công an Hà Nội và Cục Cảnh sát Giao thông để biết về vi phạm.
Thưa quý vị, sau gần 5 năm triển khai, tới nay mới chỉ có gần 1 triệu xe ô tô dán thẻ thu phí tự động không dừng.
Trên tổng số ba bốn.
8 triệu ô tô cả nước, thấp hơn nhiều so với kỳ vọng ban đầu.
Đại diện đơn vị cung cấp dịch vụ thu phí không dừng cho rằng số xe dán thẻ thu phí tự động ít xuất phát từ những bất cập.
Trong cơ chế bắt buộc khách hàng sử dụng thu phí không dừng và các chế tài xử lý vi phạm.
Để bảo đảm đúng tiến độ theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo Tổng cục Đường bộ.
Và Cục Đăng kiểm Việt Nam cùng với nhà cung cấp dịch vụ phối hợp với các bộ ngành địa phương tổ chức dán thẻ cho các cơ quan chức năng.
Dự kiến trong tuần tới tất cả các bộ ngành sẽ triển khai thực hiện.
Tổng cục Đường bộ cũng sẽ phối hợp với các lực lượng chức năng xử lý nghiêm xe không dán thẻ ECT đi vào làn thu phí tự động không dừng.
Thưa quý vị, kể từ tháng 7, người dân cả nước có thể nộp phạt vi phạm giao thông trực tuyến trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Và được bưu điện gửi giấy tờ tại nhà.
Tuy nhiên đến nay chỉ có 5.000 tài xế sử dụng hình thức này.
Trong khi lực lượng chức năng đã đưa lên cổng dịch vụ công quốc gia gần 170.000 quyết định xử phạt trong lĩnh vực giao thông đường bộ.
Nguyên nhân được Cục Cảnh sát Giao thông cho rằng nhiều người dân còn thụ động trong tiếp cận dịch vụ công trực tuyến.
Ngại thao tác nộp phạt bằng hình thức chuyển khoản trên các thiết bị điện tử.
Hơn nữa, nộp phạt trực tuyến cần có tài khoản ngân hàng.
Trường hợp người vi phạm không có tài khoản, họ sẽ phải thông qua người khác và khi thấy bất tiện.
Người dân sẽ chuyển qua nộp phạt trực tiếp ở trụ sở.
thưa quý vị ngày bảy tháng mười hai năm hai nghìn mười năm
việt nam và nước cộng hòa xã hội chủ nghĩa việt nam đã đặt tài khoản cho các tài khoản
Nước bạn Lào đã hoàn thành công tác cắm mốc trên thực địa các tỉnh biên giới.
Đến nay hai nước Việt Nam Lào đã có hệ thống cột mốc hiện đại, đảm bảo tính pháp lý, kỹ thuật, độ bền và mỹ quan ngang tầm các nước trong khu vực.
Tạo thuận lợi cho công tác quản lý, bảo vệ biên giới, phát triển kinh tế văn hóa, nâng cao đời sống nhân dân.
Mới đây, kỳ họp lần thứ 43, Ủy ban Liên Chính phủ về hợp tác song phương Việt Nam Lào vừa kết thúc thành công tốt đẹp.
Mời quý vị khán giả cùng tiểu mục Ngày này năm xưa nhìn lại công tác cắm mốc trên thực địa các tỉnh biên giới hai nước Việt Nam Lào cũng như mối quan hệ đặc biệt của hai bên.
Thực hiện quyết định chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ, Bộ Quốc phòng đã triển khai dự án tăng dày và tôn tạo hệ thống mốc quốc giới Việt Nam Lào trong vòng 8 năm.
Hoàn thành vào ngày bảy tháng 12 năm 2015.
Tại 10 tỉnh biên giới Việt Lào, công tác cắm mốc trên thực địa đã được hoàn thành toàn bộ.
Hai vị trí trên 834 cột mốc và 113 vị trí trên 168 cọc dấu đã được xây dựng.
Các đồn biên phòng đã tiếp nhận, quản lý bảo vệ tất cả các cột mốc, cọc dấu đã được xây dựng.
Hai bên cũng đã đàm phán, hoàn thiện dự thảo nghị định thư về đường biên giới, cột mốc và các tài liệu đính kèm.
Nhằm ghi nhận toàn bộ thành quả công tác phân giới cắm mốc trước đây và tăng dày tôn tạo hệ thống mốc quốc giới Việt Nam Lào.
Đứng ở mặt quốc gia và quốc tế, chúng ta đã có một đường biên giới rất rõ ràng, chính xác, vĩnh viễn, được ghi nhận chi tiết.
Trong hệ thống mốc quốc giới chính quy hiện đại, bền vững trên địa bàn.
Và chính vì cái thành quả này, sau này cái việc mở cửa biên giới, giao lưu biên giới với hai nước.
Rồi vấn đề củng cố an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Bảo đảm quốc phòng an ninh biên giới được khẳng định.
Và có thể nói, công trình này thực sự là tài sản vô giá.
Truyền lại cho các thế hệ con cháu của hai nước tiếp tục kế thừa trong tương lai.
Ở thời điểm hiện tại, trong bối cảnh tình hình thế giới, khu vực trong năm qua có nhiều diễn biến phức tạp, khó lường.
Đặc biệt là dịch COVID-19 gây nhiều ảnh hưởng tiêu cực đến đời sống kinh tế xã hội nhiều quốc gia trên thế giới.
Việt Nam và nước bạn Lào.
Vẫn duy trì các chuyến thăm, tiếp xúc, điện đàm cấp cao và các cơ chế hợp tác song phương quan trọng.
Hỗ trợ nhau hiệu quả trong phòng chống dịch bệnh.
Cũng như giữ vững đà phát triển tốt đẹp của quan hệ hợp tác trên nhiều lĩnh vực.
Là minh chứng cho nỗ lực và quyết tâm cao độ của cả hai nước dành cho mối quan hệ đặc biệt Việt Nam và Lào.
Đầu tư Việt Nam vào Lào hiện vẫn tiếp tục duy trì vị trí thứ ba.
Với tổng vốn đăng ký hơn 4,2 tỷ usd, tăng 35% so với năm hai nghìn mười bảy.
Thương mại hai chiều.
Giai đoạn 2017-2019 luôn đạt tốc độ tăng trên 10%.
Cơ cấu mặt hàng trao đổi giữa hai nước ngày càng đa dạng.
Ngoài ra hợp tác giáo dục, tuyên truyền, văn hóa, giao lưu nhân dân được mở rộng.
Hai bên phối hợp tổ chức tốt các sự kiện quan trọng trong quan hệ và các lễ kỷ niệm lớn của cả hai nước.
Đặc biệt trong năm 2020, nhờ sự phối hợp chặt chẽ và chỉ đạo quyết liệt của chính phủ hai nước.
Nhiều dự án hợp tác trọng điểm Việt Nam Lào đã có những bước tiến căn bản như cảng Vũng Áng.
Sân bay Nong Khang, các dự án kết nối đường bộ, đường sắt và đặc biệt là công trình nhà Quốc hội Lào.
Sẽ hoàn thành vào đầu năm 2021, quà tặng đầy ý nghĩa của Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam.
Dành cho nhân dân Lào anh em.
Những thành quả này sẽ tạo động lực mới giúp quan hệ hợp tác giữa hai nước ngày càng phát triển.
Đi vào chiều sâu, thực chất, tin cậy, hiệu quả, góp phần không ngừng củng cố mối quan hệ hữu nghị vĩ đại.
Đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện Việt Nam Lào trong thập kỷ tới.